Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an vừa ra quyết định truy nã đối với Bùi Quang Huy.
Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Theo đó, Bùi Quang Huy sinh ngày 12 tháng 6 năm 1974 tại Hà Nội, quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh.
Nghề nghiệp tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Nơi cư trú, công trung cư Golden Westlake số 151 Thụy Khuê, phường Thụy Khuê, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Tội danh bị khởi tố, buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 188 và Điều 221 Bộ Luật Hình sự, trốn ngày chín tháng 5 năm hai nghìn.
Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho phòng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
điện thoại chín một năm sáu sáu sáu sáu sáu chín
Trước đó, cơ quan công an đã tiến hành khám xét hàng loạt cửa hàng của Nhật Cường Mobile.
Phát hiện nhiều hoạt động vi phạm pháp luật của tập đoàn này.